Tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Bao gồm cả thủ đô Hà Nội.
Thời tiết chịu tác động chính của trường gió đông.
Đến Đông Nam ẩm.
Nên từ hôm nay cho đến ngày 26.
Thì sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Người dân cần đề phòng có tố lốc.
Trong cơn rông.
Nhiệt độ trong những ngày này được nhận định là sẽ không cao.
Thời tiết mát mẻ.
Cao nhất ngày không vượt quá ngưỡng là 32 độ.
Bắt đầu từ ngày
Thì mưa giảm dần xuống diện vài nơi.
Ngày nắng, nhiệt độ cũng tăng dần trở lại.
Trong khi đó.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Ít chịu sự chi phối của đới gió đông.
Đến Đông Nam ẩm.
Nên mưa chỉ xuất hiện rải rác.
Tập trung về ban đêm và sáng.
Còn ban ngày trời có nắng gián đoạn.
và nhiệt độ tăng dần trong những ngày tới.
Tuy nhiên vẫn phổ biến ở dưới mức 33 độ.
Với các tỉnh thành miền Trung.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Dù bão số 6 đã tan.
Nhưng hoàn lưu sau bão.
Thì vẫn gây mưa lớn.
Diện rộng tại đây trong đêm nay.
Bắt đầu từ ngày mai thì mưa giảm về lượng.
Nhưng vẫn còn diễn ra diện rộng.
Khi đới gió đông đến đông nam.
Dầu ẩm hoạt động.
Thổi từ biển và đất liền.
Từ ngày 27 thì tạm thời sẽ không còn tác động.
Của hình thế gây mưa do giải hội tụ nhiệt đới.
Ban ngày thì có nắng trở lại.
Và nhiệt độ tăng nhẹ.
Còn tại khu vực các tỉnh.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Mưa kết thúc nhanh hơn.
Chủ yếu là chỉ còn mưa rải rác.
Trong đêm nay ngày mai.
Sau đó thì ngày 26 mưa sẽ giảm.
Xuống diện vài nơi, ngày có nắng trở lại.
Về tình hình nhiệt độ thì do có mưa.
Nên trong ngày 25, nhiệt độ vẫn ở ngưỡng.
Khá là mát mẻ.
giao động là từ 30 đến 32 độ.
Từ ngày 27 thì ngày nắng nhiều hơn.
Nhiệt độ cũng sẽ nhích thêm khoảng từ 1 đến 2 độ.
Khu vực Tây Nguyên nằm ở rìa phía nam.
Của giải hội tụ nhiệt đới.
Có trục qua khu vực Trung Bộ.
Nối với hoàn lưu cơn bão số 6.
Nên khu vực cũng có mưa rông mạnh.
Cục bộ có điểm mưa to đến rất to.
Trong đêm nay và ngày mai.
Mưa rông khiến nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Chỉ phổ biến là từ 27 đến 30 độ.
Trong ngày mai, sau đó thì mưa sẽ giảm.
và nhiệt độ tăng trở lại.
Đạt ngưỡng là từ 30 cho đến 32 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành miền Nam.
Mưa lớn còn diễn ra trong 24 giờ tới.
Sau đó từ ngày 26 đến ngày 27 tháng 9.
Khu vực chỉ còn chịu tác động đơn thuần.
Của đới gió Tây Nam hoạt động trung bình đến yếu.
Nên ban ngày có nắng nhiều hơn.
Mưa chỉ rải rác về chiều tối.
Nhiệt độ đồng loạt tăng lên ngưỡng là từ 30 cho đến 33 độ.